Đoàn khảo sát của Quốc hội do đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sơn La về tình hình thực hiện công tác xóa đói giảm nghèo và phát triển bền vững tại tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Buổi khảo sát tình hình thực hiện xóa đói giảm nghèo và phát triển bền vững tại Sơn La là một bước triển khai thông điệp và quyết nghị của hội nghị.
Quốc hội và các mục tiêu phát triển bền vững do Quốc hội Việt Nam phối hợp với Liên minh Nghị viện Thế giới tổ chức tại Đà Nẵng năm 2018.
Đây là một bước rất quan trọng để khảo sát và triển khai ở các tỉnh.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cho biết chủ trương sẽ chọn tỉnh Sơn La làm điểm triển khai mẫu xây dựng bộ công cụ đánh giá địa phương cấp tỉnh.
Cũng trong chiều nay, đoàn công tác đã khảo sát công tác xây dựng đời sống văn hóa, giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc ở khu dân cư.
Mô hình du lịch cộng đồng tại bản Bó, phường Triềng An, thành phố Sơn La.